Quá trình kiểm tra xác minh, cơ quan công an đã xác định Nguyễn Đình Sáu là người mua hàng phế liệu trôi nổi trên thị trường, bán lại cho công ty khác.
Tại thời điểm phát sinh các hợp đồng kinh tế mua hàng thì công ty Mangalam không biết gì về pháp nhân ký kết hợp đồng mà chỉ thông qua Sáu.
Cho đến ngày 27 tháng 6 năm 2022, Cục Thuế tỉnh Bình Dương có kết luận giám định, xác định hành vi của Nguyễn Đình Sáu là hành vi trốn thuế với số tiền hơn 242 triệu đồng.
Tại tỉnh Bình Định, liên quan đến vụ án tổ chức sử dụng ma túy trong thời gian giãn cách xã hội xảy ra tại khu resort Vu Nam ở huyện Phù Cát.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa tổ chức phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên phạt tù đối với 24 bị cáo.
Trước đó vào ngày 4 tháng 7 năm 2021, mặc dù đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Mai Vũ Nhân trú tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định vẫn đặt phòng tại Resort Vu Nam để tổ chức sinh nhật cho bạn gái.
Và rủ thêm nhiều bạn bè đến cùng tham gia sử dụng ma túy.
Trong lúc các đối tượng đang sử dụng ma túy thì đã bị lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy công an tỉnh Bình Định bắt quả tang, thu giữ nhiều tang vật.
Nguyễn Từ Sơn trú tại thành phố Hồ Chí Minh là quản lý của Resort Phunam cùng với hai nhân viên đã tự ý chứa chấp để thu lợi bất chính.
Với hành vi trên, Nguyễn Từ Sơn phải nhận bản án 9 năm tù giam.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt quả tang.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy trong khách sạn.
Trước đó vào khoảng 21 h 50 phút ngày 14 tháng 8, lực lượng chức năng kiểm tra hành chính đột xuất.
Tại cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự trên địa bàn phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Qua kiểm tra đã phát hiện bắt quả tang 4 thanh niên gồm 3 nữ 1 nam có biểu hiện sử dụng ma túy tại một phòng của khách sạn.
Và tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một đĩa tròn màu trắng, 7 túi ni lông bên trong có chất tinh thể dạng hạt màu trắng.
Bốn điện thoại di động.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu những người này khai nhận số viên ma túy trên nhờ bạn bè mua giúp với giá 7 triệu 500 nghìn đồng mua về để sử dụng.
Thực hiện đợt kiểm tra, xử lý về hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Vào sáng ngày hôm nay, trạm cảnh sát đường thủy Tân Châu thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang.
Tổ chức tuần tra phát hiện và lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính hàng chục xà lan có vi phạm trên sông Tiền.
Tổ công tác của trạm cảnh sát đường thủy Tân Châu thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh đã phát hiện lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 15 phương tiện xà lan.
Về hành vi chở quá vạch mớn nước an toàn, đồng thời buộc các chủ phương tiện, thuyền trưởng phải hạ tải đúng vạch dấu mớn nước an toàn của phương tiện mới được phép tiếp tục lưu thông.
Vào chiều ngày hôm nay, thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Mưa lớn trong nhiều ngày vừa qua đã gây ra ngập lụt cục bộ ở một số địa phương và khiến cho hơn 5.000 hecta cây trồng bị ngập và có nguy cơ bị mất trắng.
Cụ thể, về sản xuất nông nghiệp trên địa bàn các huyện Ea Súp, Lắk và Krông Anna có trên 5.100 hecta cây trồng các loại bị ngập, chủ yếu là diện tích lúa.
Gần 15 hectare ao nuôi thủy sản đã bị nước cuốn trôi. Thiệt hại ước tính ban đầu lên đến hàng chục tỷ đồng.
Riêng tại huyện Lắk, mặc dù mưa đã giảm nhưng nước từ thượng nguồn các sông suối đổ về.
Khiến cho nhiều diện tích lúa bị ngập sâu.
Theo thống kê thì toàn huyện đã có hơn 2.600 hecta lúa bị ngập sâu.
Ước thiệt hại về sản xuất nông nghiệp trên địa bàn huyện là trên 67 tỷ đồng.
Và cũng trong đợt mưa lũ lần này đã làm cho 128 nhà dân tại huyện Ea Súp bị ngập sâu.
Hiện nay nước đã rút, người dân trở lại sinh hoạt bình thường.
Một số công trình thủy lợi, giao thông giáo dục trên địa bàn các huyện Lắc, Ea Súp bị hư hỏng đang được khắc phục.
Phòng covid 19 mũi 3 đối với trẻ từ 12 đến dưới 18 tuổi tại thành phố Đà Nẵng chỉ đạt hơn 16.
Trong đó trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi tỷ lệ tiêm mũi 1 thì chỉ đạt hơn 34%, thấp hơn mặt bằng chung của cả nước.
Ngành y tế và ngành giáo dục của thành phố Đà Nẵng đang tích cực triển khai phát động đợt tiêm vaccine.
Tại các điểm trường trước thềm năm học mới.
Đây là một trong hai điểm trường tổ chức tiêm lưu động cho học sinh trên địa bàn quận Hải Châu.
Được phát động từ ngày 14 tháng 8.
Dự kiến mỗi ngày, các điểm tiêm như thế này sẽ đáp ứng được hơn 500 lượt tiêm.
Tại điểm tiêm, nhân viên y tế, giáo viên chủ nhiệm các lớp được bố trí để hướng dẫn phụ huynh.
Học sinh các quy trình trước và sau tiêm.
Cái đó là cần thiết và vừa cái học hành của nó nữa, cho nên chị đồng ý cố gắng đợt này là chị cho nó đi tiêm.
Chứ còn thật ra nếu mà cho bé đi tiêm chị cũng thấy xót lắm, vì nhiều cái tư tưởng áp lực với gia đình nữa.
Vận động mình để tiếp tục tiêm thế này là tốt mà, vì mình không phải cho bản thân mình.
Mặc dù nhà chị chưa ai bị dịch cả, nhưng mà không phải cho bản thân mình mà cho cộng đồng, cho các em nữa.
Mà khi các em được tiêm như vậy thì cũng yên tâm là cũng có được trang bị cho mình.
Khi đi học chung, ngồi chung như vậy thì nên tiêm.
Theo ghi nhận, hiện nay tỷ lệ tiêm vaccine tại các trường tại thành phố Đà Nẵng còn thấp.
Nguyên nhân là do tâm lý của một bộ phận phụ huynh còn lo lắng hoặc chưa hiểu đúng về vaccine.
Ngành giáo dục thành phố, cụ thể là nhà trường, giáo viên chủ nhiệm, các lớp đã tuyên truyền.
Vận động khuyến khích phụ huynh đưa con em đi tiêm bằng nhiều hình thức khác nhau.
Nhằm đảm bảo an toàn phòng dịch trước kỳ học mới.
Đến ngày hôm nay thì tôi thấy trên địa bàn của trường chúng tôi nói riêng và trên địa bàn quận Hải Châu thì.
Ngày hôm nay đi tiêm chủng tôi thấy lực lượng học sinh đi cũng rất là đông.
Điều này cũng rất là khả quan trong việc mà học sinh cố gắng để có thể tiêm chủng vaccine một cách đầy đủ.
Các mũi để các em chuẩn bị vào năm học mới.
Và đây cũng là một điều kiện rất là cần thiết để cho các em đón chào một năm học mới.
Để phòng dịch bệnh Covid khi mà chờ tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến rất là khó khăn.
Để đảm bảo được cái việc tiêm chủng an toàn thì ngành y tế cũng có việc tăng cường cái nhân lực.
Từ các cơ sở y tế trong toàn ngành cho các điểm tiêm để đảm bảo cái việc tổ chức tiêm chủng.
Theo đúng kế hoạch của ngành giáo dục cũng như các địa phương.
Đồng thời là đảm bảo cái việc tiêm chủng an toàn theo các quy trình tiêm chủng đã được Bộ Y tế quy định.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng, qua chiến dịch tiêm chủng lần này.
Sẽ phấn đấu 100% học sinh từ 12 đến 18 tuổi được tiêm nhắc lại mũi ba.
Tối thiểu 70% học sinh từ 5 đến dưới 12 tuổi được tiêm mũi 1 vaccine ngừa Covid-19.
Đợt phát động tiêm chủng sẽ kéo dài đến hết ngày 21 tháng 8 trên địa bàn 7 quận huyện.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Công, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Từ, xã Bảo Đài, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội giết người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Triệu Văn Quân sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lão, xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Dương Văn Tiệp, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Hố Vạng, xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.